Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại nghị trường nghe báo cáo giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám chữa bệnh sửa đổi và thảo luận về một số nội dung.
Còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật.
Qua thảo luận vấn đề liên quan đến giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Nhấn mạnh dịch vụ khám chữa bệnh là dịch vụ đặc biệt liên quan đến các lĩnh vực an sinh xã hội.
Có tác động lớn đến quyền được chăm sóc, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Đại biểu Trần Thị Thanh Hương, đoàn An Giang đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu kỹ lưỡng.
Để tính đúng, tính đủ chi phí cấu thành giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh vẫn cần thực hiện theo nguyên tắc nhà nước thống nhất quản lý về giá.
Nhà nước ban hành giá dịch vụ khám chữa bệnh đối với các cơ sở khám chữa bệnh công lập.
Và quy định khung giá dịch vụ khám chữa bệnh đối với các cơ sở y tế.
Thực hiện cơ chế tự chủ và xã hội hóa.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh của cơ sở y tế tư nhân cần được thực hiện theo quy định của luật giá.
Và cần có cơ chế kiểm soát giá để bảo vệ quyền lợi của người bệnh một cách tốt nhất.
Bên cạnh đó, có ý kiến đại biểu cũng đề nghị quy định cơ chế xác định giá dịch vụ y tế.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh tự chủ có sự khác biệt so với các đơn vị chưa tự chủ.
Trên nguyên tắc, giá dịch vụ y tế khám chữa bệnh phải đảm bảo tính đúng, tính đủ chi phí.
Trên cơ sở định mức kinh tế kỹ thuật.
Cần quy định rõ cơ chế quản lý tài sản để các bệnh viện chủ động trong việc lựa chọn phương thức đầu tư.
Mua sắm, đi thuê, liên doanh liên kết các máy móc trang bị và sử dụng có hiệu quả nhất cho yêu cầu khám chữa bệnh.